hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vừa rồi là một số thông tin đáng chú ý trong bản tin kinh tế tiêu dùng ngày hôm nay thứ sáu ngày 29 tháng 6.
Xin kính chào quý vị khán giả và bây giờ mời quý vị cùng theo dõi nội dung chi tiết của bản tin.
Thưa quý vị, ngày hôm nay hội nghị và triển lãm khởi nghiệp Đà Nẵng Shop 2018 mang chủ đề vốn của khởi nghiệp.
Đã chính thức diễn ra với sự tham dự của hơn 2.000 lượt đại biểu trong và ngoài nước.
Đến dự hội nghị có Thứ trưởng Bộ Khoa học Công nghệ Nguyễn Văn Tùng.
Với chủ đề Vốn của khởi nghiệp, với sự tham gia của 40 diễn giả, chuyên gia khởi nghiệp trong nước và quốc tế.
Cùng các phiên thảo luận, tọa đàm, chia sẻ kinh nghiệm đã mở ra hàng loạt cơ hội hấp dẫn mới dành cho các start up.
Như vốn đầu tư, nguồn nhân lực, hợp tác kinh doanh, quảng bá sản phẩm, học hỏi từ chuyên gia hàng đầu.
Cũng như cơ hội tiếp cận với hàng nghìn người tham dự từ nhiều nước trên thế giới.
Sự kiện đã thu hút hơn 2.000 đơn vị khởi nghiệp trong nước và quốc tế.
Với 60 dự án khởi nghiệp cùng 73 gian hàng triển lãm các sản phẩm, dịch vụ đổi mới sáng tạo.
Hiện tại thì mình đem tới đây một cái dự án là camera 360 cho xe ô tô.
Một cái dự án là giúp mọi người lái xe dễ dàng hơn với cái hệ thống camera là với góc nhìn trên cao.
Biggift tham gia vào shop này rất muốn có những cái kết nối tới các nhà tư vấn, các nhà đầu tư.
Để mà dự án VGIF hoàn thiện hơn và có thể lay được fund trong giai đoạn tới.
Các hoạt động triển lãm, hội nghị, hội thảo và các cuộc tranh tài khởi nghiệp.
Xoay quanh năm loại vốn: vốn tài chính, vốn nhân sự, vốn xã hội, vốn bản địa và vốn công nghệ.
CERF 2018 chia sẻ những góc nhìn khác nhau, tạo dựng không gian để các đầu mối nắm giữ các nguồn vốn.
Và cùng tìm ra cách thức để khởi nghiệp bền vững.
Hiện nay là có thể nói là giai đoạn đầu của khởi nghiệp ở Đà Nẵng thì đã được trải qua rồi.
Nhưng mà đến cái giai đoạn sau là giai đoạn mà cần vốn.
Thì các start up rất là khó khăn.
Chúng tôi muốn rằng là kêu gọi các nhà đầu tư thiên thần, kêu gọi các cái doanh nghiệp đã thành công.
Kêu gọi các quỹ đầu tư mạo hiểm đến Đà Nẵng để đầu tư vào các dự án khởi nghiệp của Đà Nẵng.
Để có thể giúp cho các bạn trẻ có đủ nguồn lực đi tiếp cái giai đoạn sau.
Đặc biệt, tại SEAF 2018, cuộc thi thuyết trình dự án khởi nghiệp lớn nhất miền Trung.
với bảy dự án xuất sắc
Xuất sắc được tuyển chọn từ 40 dự án sẽ tranh tài và tìm ra chủ nhân của giải thưởng lên đến hơn 200 triệu đồng.
Một khóa đào tạo về khởi nghiệp tại Israel cùng nhiều hỗ trợ kết nối đầu tư khác.
Theo báo cáo của Tổng cục Thống kê công bố vào sáng nay.
Tổng sản phẩm trong nước GDP 6 tháng đầu năm ước tính tăng 7,08%.
Đây là mức tăng cao nhất của 6 tháng kể từ năm 2011 trở lại đây.
Theo Tổng cục trưởng Tổng cục Thống kê, kết quả này khẳng định tính kịp thời và hiệu quả.
Trong việc chính phủ chỉ đạo quyết liệt các cấp, các ngành, các địa phương.
Trong nỗ lực thực hiện mục tiêu tăng trưởng kinh tế 28.
Cụ thể là trong mức tăng trưởng của toàn nền kinh tế.
Khu vực nông lâm nghiệp và thủy sản tăng 3,93%, đóng góp 9,7% vào mức tăng trưởng chung.
Khu vực công nghiệp và xây dựng tăng 9,07%, đóng góp 48.
Khu vực dịch vụ tăng 6,9%, đóng góp 41.
Trong đó đóng góp của một số ngành có tỷ trọng lớn vào mức tăng của tổng giá trị.
Tăng thêm của toàn nền kinh tế như là buôn bán lẻ tăng 8,21% so với cùng kỳ trước.
Đây là ngành có tốc độ tăng trưởng cao nhất khu vực dịch vụ.
Thị trường bán lẻ của thành phố Hồ Chí Minh đang là địa phương có mức tăng trưởng cao.
Tạo cơ hội lớn cho các doanh nghiệp trong nước đưa hàng vào kênh bán lẻ hiện đại.
Phục vụ nhu cầu mua sắm tiêu dùng ngày càng tăng của người dân.
Theo báo cáo của Sở Công Thương Tp Hcm, trong 6 tháng đầu năm.
Doanh thu bán lẻ hàng hóa của thành phố ước đạt hơn
tám mươi tỷ đồng, chiếm tỷ trọng 65% tổng mức bán lẻ hàng hóa và dịch vụ.
Tăng 12,9% so với cùng kỳ năm 2017.
Trong 6 tháng qua, đơn vị đã triển khai chương trình bình ổn gắn với việc thực hiện cuộc vận động.
Người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam và chương trình đã thu hút 90 đơn vị tham gia.
Để đảm bảo nguồn cung, thời gian tới Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tăng cường đẩy mạnh hoạt động.
Kết nối cung cầu với các tỉnh lân cận, tích cực mở rộng điểm bán thực phẩm an toàn.
Theo tiêu chuẩn quốc tế để bảo vệ sức khỏe cũng như là quyền lợi của người tiêu dùng.
Theo khảo sát của Hiệp hội Điều Việt Nam Vinacast, hiện có khoảng 80% nhà máy.
Cơ sở chế biến điều đã tạm dừng hoạt động hoặc buộc phải đóng cửa không thể sản xuất.
Nguyên nhân khách quan là do giá điều nhân xuất khẩu hiện đã giảm mạnh.
Khiến không ít doanh nghiệp thua lỗ, tạm dừng hoạt động.
Tuy nhiên, chính việc nhiều doanh nghiệp chủ quan mở rộng công suất nhà máy quá lớn.
Dẫn tới không đủ nguyên liệu điều thô cho chế biến xuất khẩu.
Hậu quả là hàng loạt nhà máy không có nguyên liệu sản xuất buộc phải đóng cửa.
Bên cạnh đó, do thời tiết không thuận lợi, trong khi có nhiều hộ trồng điều thiếu kinh nghiệm chăm sóc.
Sản lượng hạt điều niên vụ 27-28 của cả nước dự kiến chỉ đạt khoảng 300.000 tấn.
Thấp hơn nhiều so với ước tính ban đầu là từ 400.000 đến 500.000 tấn.
Tình trạng hạt điều bị mất mùa đang diễn ra trên diện rộng ở nhiều địa phương như Lâm Đồng, Bình Phước.
Ngoài năng suất hạt điều trong nước còn bị giảm cả về chất lượng, gây ảnh hưởng đến giá cả. Thưa quý vị các bạn, kể từ ngày 1 tháng 7 tới đây, Luật Quản lý nợ công sẽ chính thức có hiệu lực. Với nhiều điểm mới, Luật Quản lý nợ công đang được kỳ vọng sẽ trở thành công cụ hiệu quả.
Giúp tăng cường quản lý nợ công, qua đó tạo cơ sở cho việc phát triển ổn định kinh tế vĩ mô. Trong chuyên mục Góc nhìn kinh tế ngày hôm nay, chúng tôi muốn cùng quý vị nhìn nhận về luật này ở một khía cạnh quan trọng, đó là trách nhiệm trong việc sử dụng hiệu quả nguồn vốn vay.
Theo báo cáo của chính phủ, đến cuối năm 2017, nợ công của Việt Nam đang là 3 triệu tỷ đồng.
Tính trung bình, mỗi người dân đang phải gánh 30 triệu đồng nợ công.
Và với tình hình hiện tại, năm 2020, dự báo nợ công của nước ta sẽ lên đến 4,2 triệu tỷ đồng.
Riêng 6 tháng đầu năm 2018, tổng trị giá chi trả nợ của chính phủ là hơn 102.000 tỷ đồng. Với số nợ hiện tại, hàng năm ngân sách phải dành từ 7 đến 8% tổng chi.
với số nợ hiện tại hàng năm ngân sách phải dành từ bảy tám tổng trị cho việc trả nợ
Thời gian qua, khi mà nhìn một cách toàn cục, nhiều dự án sử dụng vốn vay đến thời điểm hiện tại.
Vẫn chưa phát huy hiệu quả, gây ra lãng phí cho ngân sách cũng như là gia tăng gánh nặng trả nợ.
Trong số này có 169 triệu đô la Mỹ là vốn vay từ nước ngoài với lãi suất 3% một năm.
Và 250 triệu đô la Mỹ với lãi suất 4% một năm.
Sau 10 năm ì ạch triển khai, dự án này không chỉ đội vốn hơn 300 triệu đô.
Mà còn kéo theo những áp lực cực lớn về chi trả nợ công.
Thứ nhất, đầu tư cái đường này có hợp lý chưa? Có thỏa đáng chưa? Có đáp ứng được nhu cầu hay không? Có hiệu quả hay không?
Và trong quá trình thiết kế cũng như trong quá trình thẩm định phê duyệt dự án.
Cũng như tất cả các khâu ta phải thẩm tra xem xét lại.
Thường thường đối với nhà thầu ấy thì bao giờ khi nó bỏ thầu ấy.
Cái chỉ tiêu đầu tiên chúng ta chú ý đến về mặt giá.
Cho nên chọn những anh giá tương đối thấp, nhưng trong quá trình mà cuối cùng lại giá đội vốn.
Tăng vốn lên, làm cho đội vốn lên thì thực chất hiệu quả không có.
Còn với dự án đường sắt đô thị tuyến Nhổn ga Hà Nội.
Nếu như mức đầu tư ban đầu là 783 triệu euro.
Thì hiện tại số vốn dành cho dự án này đã phải điều chỉnh lên tới 1.176 triệu euro.
Không chỉ đội vốn, dự án này cũng chẳng thể đảm bảo tiến độ khi đã 5-7 lần phải lùi thời hạn hoàn thành.

Lai. Lập luận này được củng cố vững chắc hơn khi mà mới đây Cục Quản lý nợ và Tài chính Đối ngoại cho biết.
Nợ công đang ở mức là 58,2% so với GDP.
Đầu tư vào các dự án, nhưng khi đầu tư các dự án thì cái việc tính toán hiệu quả các dự án là không tính kỹ.
Đôi khi nó thật có vấn đề chủ quan, mà có một thời chúng ta thấy cái bệnh gọi là nghiện dự án.
Cứ cần chạy, cần tìm mà có dự án là được.
Còn vấn đề dự án sau như thế nào?
Thì lại không quan tâm.
Cho nên chính đấy là cái việc dẫn đến cái chuyện là tiền nhà nước bỏ ra cho các dự án một cách nó không có hiệu quả và gây lãng phí.
Nhiều năm vừa rồi chúng ta đã đầu tư rất nhiều các dự án đầu tư công mà cuối cùng không hiệu quả.
Dự án thì thua lỗ, dự án thì ngừng lại và có cùng gây ra một cái lãng phí vô cùng lớn và gọi là hay chúng tôi có thể nói là không hiệu quả.
Cho nên là đã làm cho cái nợ công nó vượt trần.
Mà tôi cho đấy là nguyên nhân đầu tiên.
Và cho nên để muốn có những giải pháp để giảm cái nợ công thì.
Đầu tiên là tôi nghĩ.
Phải xem xét lại, rà soát lại toàn bộ các cái dự án đầu tư công.
Cái nào không cần thiết phải chấm dứt ngay lập tức.
Thì mới có cái hy vọng rằng tức là cái nợ trần nợ công nó giảm dần xuống.
Kiểm toán nhà nước cho biết hệ số thanh toán trả nợ của Việt Nam là khá cao.
Nếu tính cả đảo nợ thì con số này lên tới 20,6% tổng thu ngân sách và đang có xu hướng tăng lên.
Trong tương lai gần, khi mà lãi suất vay ưu đãi của các nhà tài trợ nước ngoài tăng lên, áp lực trả nợ sẽ còn tiếp tục nặng nề hơn nữa.
Và với những áp lực này thì việc thực hiện hiệu quả luật quản lý nợ công là cực kỳ quan trọng.
Thưa quý vị, Thường Tín Hà Tây xưa được mệnh danh là mảnh đất trăm nghề.
Người nông dân nơi đây với đôi bàn tay cần cù đã làm ra những sản phẩm thủ công vô cùng tinh tế.
Trải qua hàng trăm năm, qua bao thăng trầm biến đổi của cuộc đời.
Không ít người đã rời bỏ làng quê để đến với những miền đất mới, kiếm tìm những công việc mới mang về nguồn thu nhập cao.
Thế nhưng ở Thường Tín vẫn có những người gắn bó với nghề truyền thống.
Không những sống được với nghề, họ còn đang từng ngày nỗ lực mang sản phẩm của quê hương đến xa hơn với bạn bè quốc tế.
Mỗi ngày một nghề ngày hôm nay là câu chuyện về những người làm ra chiếc lược sừng Thụy Ứng.
Và những hình ảnh này cũng sẽ kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn vào khung giờ này ngày mai.
Gần 500 năm nay, làng Thụy Ứng nổi tiếng với nghề làm lược sừng.
Lược sừng thụy ứng chàng ơi, trăm nghề quê thiếp, thiếp mời chàng mua.
Cả nước Việt Nam có hai làng làm được.
Một là làng làm lược bí của Trầm Bạc Hưng Yên thì hiện nay đã mai một.
Duy còn là nghề lược sừng Thủy Ứng ra đời từ thời kỳ Lưu Trung Tông.
1.500.
56 đến 1800.
Thì cách đây là 460 năm.
Làm lược sừng khó nhất là khâu chọn nguyên liệu.
Bằng con mắt của người làm nghề lâu năm.
Người thợ Thụy Ứng có thể phân biệt được đâu là chiếc sừng đạt yêu cầu.
Mình mua nhập nguyên liệu sừng trâu, sừng bò.
Sừng trâu thì nó phải đủ độ dày.
Hoặc là con trâu hoặc con bò nó to.
Cái sừng nó sẽ to và nó dài.
Dài thì mình phân biệt được nó là già.
Con trâu già thì càng già bao nhiêu thì làm nên sản phẩm càng đẹp được bấy nhiêu.
Một cái sừng khi mà ra được một cái lược hoặc là một cái sản phẩm gì thì nó rất là nhiều công đoạn.
Đầu tiên ta phải lựa cái sừng này.
Xong về bổ cái sừng ra làm đôi.
Xong cho vào máy thủy lực ta ép phẳng nó ra.
Xong ta sẽ cho vào cái mẫu ta vạch.
Vạch xong người ta lọng réo nó ra.
Lỏng dẻo nó ra thì thành hình cái lược.
Sau đó ta mài nhẵn và cắt.
Cắt từng chiếc răng một.
Cắt răng là đòi hỏi cái người thợ cũng phải tay nghề cứng thì mới cắt được răng.
Cái lược to thì mình cắt răng nó thường thường là nó 1 ly 2 một chiếc răng.
Nên là răng nó rất là đẹp, nó đều.
Còn nếu mà cắt được to hơn nữa thì răng khoảng ly tư.
Khi mình làm lên sản phẩm nó có cả cái tác dụng là chống gió nữa.
Mình có thể làm cái sừng này, cái lược chải đầu.
còn cái đầu sống thì mình có thể làm cái lược cái đầu

Những cái lược sừng là như vậy, còn các lược nhựa thì không thể làm thế được.
Những chiếc lược sừng nhỏ bé đã mang đến sức sống mới cho Thụy Ứng.
Mỗi ngày, vợ chồng anh Chiến có thể làm ra trung bình khoảng 800 chiếc lược.
Từ hai bàn tay trắng, anh chị đã làm nên cả cơ ngơi khang trang.
Bộ mặt của làng quê nhờ thế mà cũng khởi sắc.
Ngày nay là dân làng Thụy đã phát triển và tạo ra được những cái sản phẩm bằng máy móc.
Và hiện nay vừa nâng cao chất lượng, vừa bền vừa đẹp.
Thì làm ra là rồng cua tôm cá.
Nhưng mà hàng xuất khẩu.
Như Đức, Pháp, Trung Quốc, Thái Lan thì đều có mặt hết.
Thì đấy là một cái sự phát triển rất là mạnh của cái làng nghề mà duy trì đến ngày nay.